trong vòng hai mươi bốn giờ qua hà nội ghi nhận số ca mắc mới lập kỷ lục kể từ đợt dịch thứ tư
tất cả quận huyện thị xã đều có ca mới
tổng phát hiện năm trăm linh chín người mắc covid mười chín trong đó có hai trăm ba mươi ba ca cộng đồng
hà nội vừa ghi nhận số ca mắc kỷ lục trong hai mươi bốn giờ
tất cả quận huyện thị xã đều có ca mới
tổng phát hiện năm trăm linh chín người mắc covid mười chín trong đó có hai trăm ba mươi ba ca cộng đồng

Nhân khẩu. Trong vòng 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới lập kỷ lục kể từ đợt dịch thứ tư. Tất cả quận huyện thị xã đều có ca mới.
Tổng phát hiện 509 người mắc COVID-19, trong đó có 233 ca cộng đồng. Hà Nội vừa ghi nhận số ca mắc kỷ lục trong 24 giờ. Tất cả quận huyện thị xã đều có ca mới. Tổng phát hiện.
9 người mắc COVID-19, trong đó 233 ca cộng đồng. Bản tin COVID-19 Hà Nội tối mùng 2 tháng 12 thông báo 24 giờ qua phát hiện 509 ca COVID-19 mới, cao hơn hôm qua 40 ca. Và trong số này có 233 ca cộng đồng, 198 ca trong khu cách ly và 78 ca trong khu phong tỏa.
Trong 5 ngày gần đây, Hà Nội ghi nhận trên 300 ca nhiễm mới và hơn 200 ca cộng đồng mỗi ngày.
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc mới cao nhất từ trước đến nay ở thủ đô.
Cũng là ngày đầu tiên ghi nhận 100% quận huyện thị xã đều phát hiện ca mới. 509 bệnh nhân tại 191 xã phường thị trấn.

Mê Linh 12, Thanh Trì 10, Long Biên 8, Quốc Oai 8, Phú Xuyên 5, Phúc Thọ 5, Ba Vì 4, Cầu Giấy 4, Đông Anh 4, Ứng Hòa 4, Thạch Thất 2, Sơn Tây 1.
Cộng đồng phân bố tại 118 xã phường thị trấn, thuộc 29 trên 30 quận huyện.
Đống Đa 52, Gia Lâm 20, Sóc Sơn 15, Thanh Xuân 15, Hà Đông 12, Bắc Từ Liêm 11, Hoài Đức 11, Thường Tín 10.
Ba Đình 9, Thanh Trì 9, Mỹ Đức 8, Hoàn Kiếm 7, Nam Từ Liêm 7, Chương Mỹ 6, Đan Phượng 6, Phúc Thọ 5, Thanh Oai 5, Hai Bà Trưng 4, Quốc Oai 4, Hoàng Mai 3, Mê Linh 3, Tây Hồ 3, Long Biên 2, Ứng Hòa 2, Ba Vì 1, Cầu Giấy 1, Đông Anh 1, Thạch Thất 1, Sơn Tây 1.
Cùng ngày, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội Nguyễn Thị Tuyến dẫn đầu đã kiểm tra công tác phòng.
Chống dịch covid mười chín tại quận Ba Đình. Đây là quận có 14 trên 14 phường có ca mắc covid mười chín.
Theo đó, thì bà Nguyễn Thị Tuyến đã yêu cầu quận Ba Đình sớm kích hoạt các trạm y tế lưu động để ứng phó với dịch.
Trước khi làm việc với lãnh đạo quận Ba Đình và 14 phường, bà Nguyễn Thị Tuyến đã trực tiếp kiểm tra hoạt động của trạm y tế lưu động phường Giảng Võ và khu vực phong tỏa tại ngõ 112 Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy đề nghị quận Ba Đình chuẩn bị chu đáo cơ sở vật chất và vật tư y tế, sẵn sàng thu dung, điều trị các bệnh nhân F0 thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Cùng với đó cần phân công rõ trách nhiệm, bố trí cán bộ y tế sẵn sàng ứng trực để giám sát, theo dõi sức khỏe các trường hợp F1, thực hiện cách ly tại nhà và các F0 thể nhẹ để sẵn sàng chuyển tuyến theo đúng quy định.
Sau khi nghe các ý kiến trao đổi, phát biểu kết luận, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Nguyễn Thị Tuyến cho biết, những ngày gần đây, dịch bệnh trên địa bàn thành phố diễn biến rất phức tạp, số ca lây nhiễm cộng đồng liên tục tăng cao.
Thành phố đã điều trị theo mô hình 3 tầng với những bệnh nhân F thể nhẹ và không triệu chứng sẽ do hệ thống y tế cơ sở thu dung, theo dõi sức khỏe. Với những bệnh nhân triệu chứng nặng sẽ điều trị tại các bệnh viện.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cũng đề nghị lãnh đạo quận tiếp tục bám sát địa bàn đang có dịch, đánh giá sát tình hình để có những chỉ đạo kịp thời trên tinh thần sức khỏe của nhân dân là trên hết, trước hết.
Cùng với đó cần sẵn sàng kích hoạt các trạm y tế lưu động để chăm sóc sức khỏe, phục vụ nhân dân.
Đặc biệt, cần đẩy mạnh việc kiểm tra tại các cơ sở kinh doanh, xử lý nghiêm sai phạm trong việc không thực hiện quét mã QR, kinh doanh quá giờ quy định, không thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Với tình hình dịch đang diễn biến phức tạp tại các quận huyện của Hà Nội, mô hình các trạm y tế lưu động phục vụ phòng chống dịch COVID-19 cũng đã sẵn sàng, lên phương án phù hợp với các tình huống dịch.
Hiện các địa phương đã sẵn sàng lên phương án xây dựng và các kịch bản cho trạm y tế lưu động để có thể đi vào vận hành khi được huy động phù hợp với các tình huống dịch.
Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Văn Trung cho biết, chỉ trong một thời gian chuẩn bị rất ngắn, nhưng các trạm y tế lưu động tại nhiều quận huyện.
Đã bảo đảm được đầy đủ về nguồn nhân lực, cơ sở vật chất, trang bị đầy đủ các bình oxy, thuốc theo danh mục, tất cả đều đáp ứng yêu cầu.
Tuy nhiên, để hoạt động hiệu quả, một số trạm y tế lưu động cần phải xây dựng quy chế làm việc, phân công công việc cụ thể cho từng cán bộ.
Đồng thời niêm yết lịch trực, đường dây nóng, có biểu hiện, biển chỉ dẫn đặt ở nơi dễ nhìn.
Theo ông Trần Văn Trung, mỗi trạm y tế lưu động cần có ít nhất 5 phòng riêng biệt.
Bảo đảm thu nhận được 100 ca f.
Khi mô hình trạm y tế lưu động phát triển mạnh sẽ giúp cho người dân tiếp cận y tế ngay tại cơ sở, góp phần giảm gánh nặng cho các cơ sở điều trị COVID-19.
Các địa phương cũng cần quan tâm đến địa điểm đặt trạm y tế lưu động, bố trí trạm y tế ở những nơi có giao thông thuận tiện.
Theo đó, nhiệm vụ của trạm y tế lưu động là thu dung, khám, điều trị cho bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và mức độ nhẹ tại quận.
Phát hiện sớm, xử lý cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi.
Đồng thời, tại các trạm y tế lưu động cũng đảm bảo kiểm soát, ngăn ngừa lây nhiễm SARS-CoV-2 giữa các bệnh nhân, nhân viên y tế, người phục vụ và ngăn ngừa lây nhiễm ra cộng đồng.
Mô hình các trạm này cũng có nhiệm vụ hướng dẫn, động viên, chia sẻ, giúp đỡ người nhiễm COVID-19.
Người bệnh COVID-19 yên tâm thực hiện điều trị, giám sát chặt chẽ việc tuân thủ điều trị y tế và điều trị tại trạm y tế lưu động.
Tiến hành cưỡng chế điều trị nếu người bệnh không tuân thủ yêu cầu điều trị y tế.
Vâng, tình hình dịch tại Hà Nội hiện đang diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, quý vị cũng đừng quá lo lắng, hãy đảm bảo quy định 5K, tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch và theo dõi thông tin từ Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình của chúng tôi trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Quý vị hãy like, subscribe và bật chuông thông báo để nhận thêm nhiều thông tin khác.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.